Hội nghị Ban chấp hành Trung ương lần thứ 11 khóa 12 sẽ được khai mạc vào sáng mai mùng 7 tháng 10 tại Hà Nội.
Theo dự kiến, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ có bài phát biểu khai mạc tại hội nghị.
Hội nghị Ban chấp hành Trung ương lần thứ 11 khóa 12 sẽ tập trung bàn thảo và thông qua nhiều nội dung quan trọng.
Hướng tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trước đó, trong hội nghị lần thứ 10 diễn ra vào tháng 5 năm 2000.
Trung ương đã thống nhất cao về tư tưởng chỉ đạo, định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện.
Hội nghị lần thứ 10 khóa 12 đã đưa ý kiến về tư tưởng chỉ đạo, định hướng, chủ đề, đề cương, kết cấu, cách làm, cách viết văn kiện.
Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ 11 khóa 12 cũng sẽ xem xét, góp ý hai dự thảo báo cáo chính trị.
Và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011, cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm 2011.
Hai dự thảo này trước đó đã được Bộ Chính trị, Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng tổ chức hội nghị.
Lấy ý kiến các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước để góp ý.
Trong đó tập trung góp ý về đánh giá thành tiệu đạt được trong 5 năm qua, về những hạn chế, khuyết điểm và nguyên nhân.
Về những kinh nghiệm rút ra, góp ý về dự báo bối cảnh quốc tế và trong nước.
Về quan điểm, mục tiêu tổng quát đến giữa thế kỷ 21 và mục tiêu đến năm 2025, 2030 và 2045.
Về nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh, đối ngoại, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh về các nhiệm vụ trọng tâm và các khâu đột phá trong nhiệm kỳ Đại hội 13.
Hai dự thảo báo cáo chính trị và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2000.
Cũng đã được Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng góp ý hồi đầu tháng 9.
Về đánh giá thành tựu, kết quả đã đạt được.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, trong báo cáo chính trị không chỉ đánh giá 5 năm mà phải nhìn lại hơn 30 năm đổi mới.
Bám sát các nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 đã nêu và đối chiếu với cương lĩnh 2000.
Báo Chính phủ dẫn góp ý của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Về mục tiêu phát triển đất nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh, mở nhưng phải bám sát cương lĩnh.
Tập trung vào ba đột phá chiến lược là hạ tầng cơ sở, hoàn thiện thể chế, phát triển nguồn nhân lực.
Đồng thời, ban soạn thảo có thể tiếp tục nghiên cứu thêm về những đột phá chiến lược khác.